Tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình phối hợp với báo Đại biểu Nhân dân tổ chức tọa đàm trực tuyến Dân số và Phát triển, cơ hội và thách thức mới.
Nghị quyết số 21 của Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới đã chỉ rõ.
Tiếp tục chuyển trọng tâm chính sách dân số từ kế hoạch hóa gia đình sang dân số và phát triển.
Chính phủ cũng đã ra nghị quyết số 137 để thực hiện nghị quyết 21.
Tuy nhiên, qua theo dõi của Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình, đến nay vẫn còn 30 tỉnh thành chưa ban hành chương trình hành động.
Hai tỉnh thành chưa ban hành kế hoạch hành động, đây là một trong những khó khăn cần phải giải quyết để thực hiện hóa các mục tiêu của công tác dân số trong thời gian tới.
Tọa đàm trực tuyến với chủ đề Dân số và phát triển, cơ hội và thách thức mới nhằm trao đổi, thu nhận ý kiến đại biểu Quốc hội.
Chuyên gia, nhà quản lý, cử tri về những thành tiệu đáng ghi nhận mà công tác dân số nước ta đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời tìm ra những tồn tại và đề ra giải pháp để thực hiện công tác dân số một cách có hiệu quả trong tình hình mới.